Cái mô hình này với ba cái mảng, thứ nhất là khoa khám bệnh thông minh để điều trị cho các bệnh nhân ngoại trú. Thứ hai là bệnh án điện tử để mà chúng tôi phục vụ cho các bệnh nhân nội trú.
Và mảng thứ ba đó là cổng thông tin điều hành điện tử để cho công tác quản lý bệnh viện.
Hiện nay thay vì phải mất thời gian xếp hàng chờ đợi, làm thủ tục y bạ.
Thì người dân đến bệnh viện quận Thủ Đức đã có thể chủ động lựa chọn nhiều hình thức đăng ký khám bệnh.
Như đăng ký tại quầy nhận bệnh. Bệnh nhân được nhân viên quét trực tiếp mã QR code trên thẻ bảo hiểm y tế.
Hay sử dụng kiosk.
Tự đăng ký dành cho người bệnh tái khám hoặc mạn tính có sử dụng thẻ bảo hiểm y tế.
Bệnh nhân cũng có thể đăng ký qua website hoặc app trên điện thoại thông minh.
Để đặt lịch khám và thanh toán không dùng tiền mặt dành cho người bệnh thu phí.
Cái này nó sẽ cho mình biết cái số phòng với lại cái số khoa mình đang cần khám ha.
Thể hiện là cái mã mình khám bệnh luôn.
Tôi thấy đã tiện lợi hơn rất nhiều so với mình báo số tự động.
Mình có thể là lấy thẻ của mình quét thẻ.
Và có không cần phải chờ đợi bốc số lâu.
Bình thường thì ở các bệnh viện khác thì mình vô mình khám á.
Nếu mà có bảo hiểm thì cũng tính theo bảo hiểm nhưng lấy số thứ tự.
Rồi mình đi các phòng khám xong rồi có phiếu thì mình cũng phải lấy số thứ tự để khám lại, lấy kết quả.
Nhưng còn ở đây thì có một cái là nó rút ngắn thời gian cho mình.
Có cái là nó thuận tiện là chỉ có một cái số thứ tự theo ở trên giấy rồi mình đi khám thôi.
Nó bớt ngắn thời gian của mình.
Với hệ thống số thứ tự trung tâm, người dân chỉ phải lấy số một lần duy nhất khi đăng ký khám.
Còn lại tất cả số thứ tự khác đều tích hợp trên các giấy tờ cung cấp cho người bệnh như phiếu chỉ định cận lâm sàng, toa thuốc.
Đối với người bệnh có thực hiện nhiều chỉ định cận lâm sàng, hệ thống sẽ tự động điều phối người bệnh đến những phòng xét nghiệm có số chờ thấp, giúp rút ngắn thời gian chờ thực hiện cận lâm sàng.
Tại các phòng khám của bệnh viện đều có màn hình hiển thị số thứ tự chờ khám tự động, bảo đảm tính công khai, minh bạch, thuận tiện để người bệnh theo dõi lượt khám.
Thứ nhất thì ví dụ mà như em có thể đi khám hai phòng, em có thể khám thai rồi khám nội tiết.
Thì khi em đăng ký một lần cho phòng khám thai thì em muốn đi khám nội tiết thì bác sĩ sẽ chuyển phòng khám luôn và em không phải lấy số lần thứ hai.
Rồi nếu mà em có cái nhiều cái bác sĩ cho nhiều cái chỉ định thì.
Trên hệ thống sẽ tích hợp để cho bệnh nhân đi làm cái chỉ định có số thứ tự thấp hơn để rút ngắn cái khoảng thời gian xét nghiệm của bệnh nhân.
Qua đó cũng rút được cái thời gian bệnh nhân phải ở lại bệnh viện quá lâu, tránh cái sự mệt mỏi cho bệnh nhân cũng như tăng cái sự hài lòng của bệnh nhân đối với bệnh viện.
Từ khi mà triển khai công nghệ thông tin của bệnh viện thì cái hoạt động khám chữa bệnh đó là nhanh, gọn, hiệu quả.
Hơn so với chuyện khám bằng giấy rất rất nhiều.
Tất cả những dữ liệu bệnh nhân đều có hiện trên máy tính.
Tụi tôi có thể làm việc.
Có thể đối chiếu ra rất nhanh, có thể kiểm soát được bệnh nhân kịp thời.
Cái thứ hai nữa là công việc trên máy tính thì giảm thiểu rất nhiều cái chuyện là giấy tờ hồ sơ sổ sách.
Các cái cận lâm sàng đều được số hóa và đưa lên hệ thống máy.
Các cái chẩn đoán hình ảnh thì đã được đọc sẵn trên hệ thống PACS.
Thì tụi tôi làm việc trên đó rất là kịp thời.
Bên cạnh đó, Bệnh viện quận Thủ Đức đã triển khai bệnh án điện tử.
Tại 100% các khoa lâm sàng, các hồ sơ, biểu mẫu của bệnh án điện tử đã hỗ trợ bác sĩ.
Điều dưỡng thực hiện đầy đủ và đúng các quy định của một hồ sơ bệnh án.
Các dữ liệu được liên thông, kế thừa, làm giảm tối đa tình trạng sao chép, thống kê, báo cáo sai.
Rút ngắn thời gian làm hồ sơ bệnh án.
Người bệnh đi khám cũng không cần phải mang theo hồ sơ, toa thuốc.
Do đó, các bác sĩ có thể dễ dàng theo dõi lịch sử khám chữa bệnh có trên phần mềm ứng dụng.
Ở đây thì bác sĩ có thể xem được thông tin của bệnh nhân là tên, tuổi.
Cũng như là những cái lịch sử khám ban đầu của bệnh nhân, kết quả cận lâm sàng mà bệnh nhân đã từng làm tại bệnh viện.
Hoặc là kết quả cận lâm sàng trong ngày mà bệnh nhân đã có khi mà khoa cận lâm sàng họ đã cung cấp lên phòng khám.
Trong quá trình như vậy thì bệnh nhân thì bác sĩ thao tác hoàn toàn ở trên máy.
Và không cần phải sử dụng đến bất cứ một giấy tờ nào.
Nó giúp ích cho công tác khám chữa bệnh của bệnh viện và rút ngắn thời gian khám bệnh của bác sĩ.
Cũng như là thời gian chờ của bệnh nhân.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin thì không chỉ mang lại những lợi ích cho người bệnh.
Mà còn mang được những cái thuận tiện cho cả nhân viên y tế nữa.
Việc khám chữa bệnh của y bác sĩ sẽ nhanh hơn, đỡ tốn thời gian làm bệnh án hơn.
Và công nghệ thông tin sẽ có những cái công cụ giúp cho cái việc kê toa thuốc.
Việc cho chỉ định cận lâm sàng của bác sĩ rất là chính xác.
Phù hợp với cái bệnh lý của bệnh nhân. Song song với việc triển khai bệnh án điện tử, bệnh viện đã tiến hành số.
Toàn bộ hồ sơ bệnh án giấy trước đây và tích hợp vào phần mềm. Tính tới thời điểm hiện tại, trên 6.000 hồ sơ bệnh án giấy đã được scan bằng máy chuyên dụng. Việc số hóa kho hồ sơ bệnh án giúp lưu trữ hồ sơ bệnh án lâu hơn, an toàn hơn, tiết kiệm diện tích lưu trữ, đặc biệt dễ dàng truy cập hồ sơ bệnh án cũ để phục vụ công tác nghiên cứu, điều trị. Từ nguồn dữ liệu lớn về hồ sơ bệnh án, các bác sĩ tại đây có thể khai thác phục vụ công tác thống kê.
Báo cáo và nghiên cứu khoa học, phục vụ công tác quản lý, dự báo.
Tuy nhiên, việc số hóa tất cả các quy trình của bệnh viện cũng gặp một số khó khăn.
Vì năng lực đáp ứng công nghệ thông tin của các bác sĩ là không đồng đều.
Đối với các bác sĩ và điều dưỡng trẻ thì cái việc này chúng tôi tập huấn khá là nhanh chóng.
Tuy nhiên, đối với các bác sĩ lớn tuổi hơn thì phải có cách tiếp cận khác, sẽ từ từ hơn.
Các bác sĩ lớn tuổi thì thường là cũng sẽ gặp những cái khó khăn nhất định khi mà sử dụng công nghệ thông tin.
Chúng tôi có những cái cách mà tiếp cận từ từ.
Chúng tôi cho các bác sĩ là có thể sử dụng song song cả hai cách khám bệnh.
Là cách cũ và cách mới để trong thời gian đó các bác sĩ có thể tập làm quen với cái phương pháp mà khám mới.
Trong những cái thời gian đầu, nếu các bác sĩ, các khoa phòng nào có những vấn đề khó khăn.
Thì chúng tôi đều cử cái nhân viên để đến hỗ trợ tận nơi.
Để giúp bác sĩ có thể là làm quen, giải đáp được những cái thắc mắc, những cái khó khăn khi sử dụng phần mềm.
Với những ý nghĩa thiết thực phục vụ cộng đồng, vừa qua mô hình bệnh viện số của Bệnh viện quận Thủ Đức.
Đã giành giải nhất của giải thưởng Y tế thông minh do Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Đây cũng là một trong hơn 20 giải pháp về y tế thông minh đạt giải trong cuộc thi này.
Các sản phẩm đã góp phần làm tăng giá trị dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Mà các bệnh viện cung ứng đến người dân, góp phần nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Đây là tiền đề để giúp ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu phát triển thành trung tâm dịch vụ y tế.
Mang tầm khu vực Đông Nam Á vào năm 2025, theo chỉ tiêu của Ủy ban Nhân dân giao.
Trong thời gian qua, sự quá tải bất cập trong một số khâu khám chữa bệnh.
Hay là tinh thần thái độ không tốt của một số thầy thuốc và sự thiếu minh bạch trong giá thuốc.
Đã để lại những hình ảnh không tốt trong nhân dân về môi trường khám chữa bệnh.
Nhưng qua câu chuyện của Bệnh viện quận Thủ Đức, hy vọng trong thời gian tới.
Việc đưa vào ứng dụng những giải pháp thông minh sẽ được triển khai mạnh mẽ hơn nữa.
Góp phần phục vụ cho việc quản lý chăm sóc sức khỏe của người dân một cách toàn diện và liên tục.
Tạo nên nền tảng xã hội vững chắc cho thành phố phát triển thành phố thông minh bền vững.
Thưa quý vị, sự phát triển của công nghệ thông tin.
Đã và đang thay đổi nhiều hoạt động của các doanh nghiệp.
Trong đó có cả các hoạt động liên quan tới việc tương tác và chăm sóc khách hàng.
Một trong những yếu tố cốt lõi quyết định sự thành công trong hoạt động kinh doanh.
Nhằm giúp các doanh nghiệp có một nền tảng giao tiếp với khách hàng hiệu quả hơn.
Một ứng dụng có tên là Stringee đã ra đời.
Thông tin về ứng dụng này cũng sẽ kết thúc chương trình Chuyển động số tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.
Stringee là nền tảng cung cấp tính năng nghe, gọi, chat.
SMS để có thể tích hợp nhanh vào ứng dụng hoặc website của khách hàng.
Tính năng này giống như Facebook Messenger hay Skype mà mọi người vẫn sử dụng hàng ngày.
Tuy nhiên, điều khác biệt là nó có thể tích hợp trực tiếp vào các app, web sẵn có của doanh nghiệp.
Mà không cần mở một ứng dụng phụ trợ.
Điều đặc biệt này giúp Stringee mở ra tiềm năng lớn trong cuộc chiến chăm sóc khách hàng.
Của các đơn vị bán lẻ và cung cấp dịch vụ.
Cái phần gọi điện thì nó mang lại lợi rất là lớn, tức là họ tiết kiệm được thời gian.
Tiết kiệm được công sức.
Và không cần phải quá nhiều tiền để phát triển một tính năng như thế.
Tại vì là khi mà dùng cái dịch vụ cloud, cloud based là một cái xu hướng.
Thì họ chỉ cần trả một cái khoản phí rất nhỏ, hàng tháng chỉ cần một vài triệu đồng.
Là có luôn tính năng gọi điện hoặc là chat trong cái app của họ.
Thay vì nếu mà tự phát triển thì họ mất đến hàng tỷ hoặc thậm chí hàng chục tỷ.
Thì đấy là cái lợi ích khi mà dùng một cái sản phẩm như Singi API.
Còn cái phần mà chăm sóc khách hàng trên tổng đài chăm sóc khách hàng của bên mình.
Thì nó cũng mang lại các lợi ích cho doanh nghiệp bé.
Thì thứ nhất là họ có thể quản lý khách hàng rất là dễ dàng. Họ quản lý.
Họ có thể gọi điện cho khách hàng chỉ cần một click.
Và khi khách hàng gọi vào cái tổng đài của bên Suy Nghĩ X.
Thì là công ty này cũng phải nhận diện ngay khách hàng tên là gì.
Các lịch sử của khách hàng đấy như thế nào.
Và từ đấy sẽ có cái chăm sóc khách hàng tốt hơn.
Trong giai đoạn bùng nổ với các đơn vị cung cấp dịch vụ hay bán lẻ trực tuyến.
Sự cạnh tranh trở nên gay gắt hơn bao giờ hết.
Việc thu hút và giữ chân khách hàng là điều bắt buộc.
Tính năng nghe gọi của Stringee không chỉ phục vụ.
Cho các đơn vị bán lẻ, cung cấp dịch vụ hay sàn thương mại điện tử.
Nó còn rất hữu ích cho các ứng dụng cần có sự tương tác thường xuyên với khách hàng.
Tăng uy tín khi khách hàng được nói chuyện trực tiếp với chuyên gia.
Hay tương tác đồng thời nhiều người một lúc như đào tạo trực tuyến.
Khám tư vấn bệnh trực tuyến, tư vấn luật, tài chính ngân hàng.
Đặt xe, giao vận, v v.
Stringee có thể nói là một trong những đối tác đầu tiên của Plakasa.
Để cung cấp các dịch vụ nền tảng.
Ví dụ như bên Stringee thì cung cấp cái dịch vụ về API cho call này.
Thì bọn mình thì đang dùng cái về SMS.
Thì hiện tại Plakasa là cung cấp rất là nhiều cái dịch vụ tin nhắn cho khách hàng.
Chính vì thế nên là bọn mình phải sử dụng cái dịch vụ Stringee.
Và thực tế qua quá trình sử dụng thì mình thấy là Stringee rất là tốt.
Và cái tính ổn định rất là cao.
Và gần như bọn mình không có gặp một cái trục trặc gì.
Chưa kể đến là cái chuyện là support và cái chuyện là cài đặt nó rất là dễ dàng.
Thứ nhất là về cái mặt communication.
Là mặt giao tiếp giữa doanh nghiệp và khách hàng đó.
Thì Stringee giúp cho cái việc giao tiếp đó trơn tru, mượt mà hơn.
Và gom việc giao tiếp của nhân viên trước đây là manh mún nhỏ lẻ.
Là mỗi người có một số điện thoại, mỗi người một sim.
Thì bây giờ tất cả về quản lý chung.
Vừa quản lý được chi phí, vừa quản lý được hiệu quả.
Có file ghi âm, có lưu lại được thông tin.
Tất cả luôn.
Thì từ đó mình đánh giá được hiệu suất làm việc của nhân viên.
Nhân viên nào làm việc trên các phương tiện communication tốt hay là không tốt.
Mình biết chỗ nào để mà mình.
Improve, mình cải tiến nó đi.
Sau hơn 2 năm hoạt động.
Hiện Stringee đã có hơn 100 khách hàng doanh nghiệp.
Trong đó có nhiều đơn vị lớn như Viettel.
Với 1 triệu phút gọi thông qua hệ thống mỗi ngày.
Nhóm cho biết, sau giai đoạn chinh phục khách hàng trong nước.
Stringee sẽ mở rộng thị trường ra khu vực Đông Nam Á.
Và chinh phục thị trường quốc tế.